Ngày thi đấu thứ 13 tại Đại hội ASEAN cũng là ngày đoàn thể thao Việt Nam góp mặt ít nội dung nhất.
Nhưng vẫn kịp mang về thêm hai huy chương đồng từ bộ môn quyền anh nữ và cầu mây đồng đội nam.
Riêng cầu mây nữ còn giành quyền vào chung kết.
Ở nội dung cầu mây tranh bán kết đồng đội 4 người, tuyển nữ Việt Nam đánh bại chủ nhà Indonesia với tỷ số 2-1.
lọt tiếp vào chung kết và sẽ tranh huy chương vàng với tuyển Thái Lan vào sáng mai.
1 tháng 9. Ở nội dung đồng đội nam 4 người, tuyển Việt Nam hoàn tất trận cuối vòng bảng với chiến thắng 2-0 trước Pakistan.
Đội sẽ tranh bán kết với tuyển Nhật Bản. Như vậy, đoàn thể thao Việt Nam có thêm tấm huy chương đồng thứ
Trước đó, tại nội dung quyền anh nữ hạng 51 kg, vận động viên Nguyễn Thị Tâm gặp rất nhiều khó khăn.
Trước đối thủ quen thuộc Pang Choi Mi, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên.
Cô bị 4 trên 5 trọng tài xử thua Pang Choi Mi, đành bỏ lỡ cơ hội vào tranh chung kết hạng 51 kg.
Ở bảng tổng sắp mới nhất, đoàn Việt Nam đã chính thức bị đoàn Malaysia và đoàn Qatar vượt lên.
Khi mỗi đoàn mới giành thêm một huy chương vàng. Hiện đoàn Việt Nam đang đứng ở vị.